Tỉnh Bình Phước tiếp tục giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 thêm 14 ngày.
Thông tin được lan truyền trên mạng xã hội vào ngày hôm nay đã gây xôn xao dư luận.
Tuy nhiên, lãnh đạo tỉnh Bình Phước khẳng định đây là thông tin không chính xác.
Theo lãnh đạo tỉnh Bình Phước, đến thời điểm này địa phương vẫn chưa có chủ trương giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 trên phạm vi toàn tỉnh.
Về cơ bản, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh vẫn trong tầm kiểm soát.
Trong trường hợp tình hình dịch diễn biến phức tạp, khi cần thiết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước sẽ có quyết định thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
Phù hợp đối với từng địa phương cụ thể và sẽ thông tin rộng rãi đến người dân.
Chuyển sang phần tin tức an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ vận chuyển 60.000 viên ma túy tổng hợp trên khu vực biên giới.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã tuyên truyền vận động đối tượng Hồ Aran, chú huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị ra đầu thú.
Theo lời khai của Hồ Aran, đối tượng và đồng bọn được thuê vận chuyển ma túy.
Từ Lào về Việt Nam. Vào tối ngày 13 tháng 8, Ran chèo thuyền qua bờ sông Sepong.
Để lấy ma túy từ một người đàn ông quốc tịch Lào. Khi trở về Việt Nam, Ran cùng Hồ Văn Long.
Mang theo ma túy đến cầu treo xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa thì phát hiện lực lượng chức năng.
Nên đã bỏ chạy. Đây cũng không phải là lần đầu tiên đối tượng vận chuyển thuê ma túy.
Trước đó, như đã thông tin vào rạng sáng ngày 14 tháng 8, lực lượng chức năng đã bắt giữ.
Đối tượng Hồ Văn Long, chú huyện Hướng Hóa cùng tang vật là 60.000 viên ma túy tổng hợp.
Một ổ nhóm ba đối tượng do Nguyễn Thành Luân chú thành phố Chí Linh cầm đầu.
Vừa bị công an tỉnh Hải Dương đấu tranh triệt phá. Đây là nhóm đối tượng có dấu hiệu liên quan.
Đến các hành vi cưỡng đoạt tài sản, gây dối trật tự công cộng, đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Ba đối tượng nằm trong ổ nhóm đều có tiền án tiền sự về các hành vi cố ý gây thương tích.
Cướp và cưỡng đoạt tài sản. Gần đây nhất vào ngày 10 tháng 8, nhóm này đã mang theo xăng.
Châm lửa đốt một chiếc ô tô tải để giải quyết mâu thuẫn về kinh tế với chủ xe.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hai khẩu súng đạn.
Cùng một số tăng vật, phương tiện liên quan đến các vụ gây mất an ninh trật tự mà nhóm này thực hiện.
Hiện Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tạm giữ ba đối tượng để điều tra xử lý.
Lợi dụng là xe được cấp mã luồng xanh, Nguyễn Mạnh Tuấn, chú thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Đã ngụy trang thuốc lá lậu để vận chuyển từ Campuchia vào nội địa tiêu thụ.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị cảnh sát kinh tế công an tỉnh Tây Ninh bắt quả tang.
Cụ thể, kiểm tra xe ô tô đầu kéo do Tuấn điều khiển, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Gần 1.500 bao thuốc lá được ngụy trang cất giấu trong thùng để dụng cụ sửa chữa trên xe.
Qua xác minh, Tuấn khai nhận là tài xế lái xe container cho một công ty ở thành phố Hồ Chí Minh.
Số thuốc lá trên Tuấn mua của một người đàn ông Campuchia vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19, đặc biệt là xuất hiện tình trạng.
Người dân ra đường đông hơn khi vẫn đang trong thời gian giãn cách xã hội, gây nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Vào ngày 15 tháng 8, Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường thêm 6 tổ liên phòng đặc biệt tuần tra kiểm soát.
Xử lý các trường hợp vi phạm về giãn cách xã hội.
Tổ công tác đặc biệt thực hiện nhiệm vụ trên tuyến đường Nguyễn Trãi, Thanh Xuân, Hà Nội.
Tất cả các trường hợp đều được dừng phương tiện, kiểm tra giấy thông hành và lý do ra đường.
Trong những ngày giãn cách, không ít các trường hợp vi phạm. Nhất anh tuyên truyền lại cho em nhất Tống Đức Trung nhá. Nhất là ra đường bây giờ anh kiểm tra em.

tại ngã tư giải phóng đại cầu việt
Tại ngã tư Giải Phóng Đại Cồ Việt.
Lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông trên đường đông không kém.
Những ngày chưa có lệnh giãn cách xã hội.
Có rất nhiều lý do để người dân ra đường trong thời điểm này.
Thậm chí có những người biết là sai nhưng vẫn cố di chuyển.
Sau 3 tuần giãn cách xã hội, thành phố Hà Nội đạt được một số thành quả.
Nhất định trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, việc người dân ra đường đông vào thời gian gần đây.
Sẽ khiến việc dập dịch của chính quyền thành phố trở nên khó khăn hơn.
Nhà mình mặt đường nên là mình thấy người dân đi lại rất là đông.
Nếu mà người dân ra ngoài không cần thiết là thật sự là một nguy cơ rất là lớn đối với cái dịch bệnh.
Cần có những tổ công tác này để kiểm soát chặt chẽ việc người dân ra ngoài đường.
Nếu thật sự không có việc gì cần thiết.
Hà Nội quyết định thành lập thêm 6 tổ công tác, trong đó có thành viên nhiều đơn vị.
Thuộc công an thành phố.
Các tổ công tác sẽ tập trung kiểm tra công tác tuần tra kiểm soát của các đơn vị cơ sở.
Đồng thời, sẵn sàng tiếp ứng các chốt trên địa bàn thành phố khi cần hỗ trợ của lực lượng cảnh sát 113.
Các tổ công tác sẽ duy trì thực hiện nhiệm vụ 24 trên 24 giờ, đảm bảo khép kín địa bàn.
Tổ công tác của chúng tôi thì là chính là gồm có 15 người.
Chúng tôi bố trí lực lượng ca kíp là chúng tôi sẽ khảo sát và chúng tôi sẽ chốt tại các tuyến phố.
Mà huyết mạch mà đông ấy, và chúng tôi sẽ kiểm soát tất cả các lượng phương tiện qua lại để xem cái lượng.
Giấy phép lưu hành ra đường và xử lý những trường hợp vi phạm là ra đường không có lý do.
Và không đeo khẩu trang và kết hợp đấy và chúng tôi cũng qua cái kết hợp để kiểm tra kiểm soát đấy.
Chúng tôi có thể phát hiện ra tất cả các vi phạm về pháp luật khác.
Nó liên quan đến hình sự, liên quan đến tất cả các mặt quản lý hành chính.
Hiện tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Hà Nội mỗi ngày vẫn ghi nhận.
Hàng chục ca dương tính với Covid.
Nếu ý thức của người dân không được nâng cao, vẫn còn tâm lý chủ quan.
Hà Nội sẽ khó giữ được thành quả chống dịch.
Vì vậy, mỗi người dân thủ đô cần có tâm lý vững vàng, quyết tâm đồng lòng cùng chính quyền đẩy lùi dịch bệnh.
Tại tỉnh Nghệ An, trước diễn biến dịch COVID-19 đang hết sức phức tạp với hàng loạt ca nhiễm mới.
Liên quan đến ổ dịch chợ đầu mối.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã ra quyết định thành phố Vinh cách ly xã hội.
Theo chỉ thị số 16 bắt đầu từ giờ ngày 17 tháng 8.
Ngay trong chiều và đêm qua, Công an Nghệ An đã khẩn trương tổ chức thiết lập thêm.
Các chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Bốn điểm chốt tại các tuyến đường chính và các điểm khác tại những đường nhánh.
Đường liên xã khu vực ổ dịch đã được Công an Nghệ An bổ sung đầy đủ các điều kiện.
Về cơ sở vật chất và nhân lực phục vụ công tác phòng chống dịch.
Tất cả được chuẩn bị sẵn sàng cho các kịch bản dịch bệnh có thể xảy ra.
Tại các điểm chốt nóng như khu vực cầu Bến Thủy 1 và 2, nơi có rất nhiều người.
Và phương tiện qua lại, đặc biệt là những đoàn xe của hàng nghìn lao động hồi hương.
Tránh dịch từ các tỉnh phía Nam, cán bộ chiến sĩ túc trực 24 trên 24 giờ.
Tổ chức phân luồng đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phối hợp với các lực lượng liên quan.
Hướng dẫn người dân qua chốt đo thân nhiệt, khai báo y tế, xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Nhà bạt giã chiến với nhiều vật tư y tế, nhu yếu phẩm cần thiết đã được dựng lên.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch và hỗ trợ người dân bất cứ lúc nào.
Trước đó tại cuộc họp đột xuất vào chiều ngày 16 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Công an tỉnh Nghệ An đã thống nhất khẩn trương triển khai các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch.
Trong đó tập trung nắm bắt thông tin và đấu tranh xử lý nghiêm đối với những trường hợp đưa thông tin.
Sai lệch về tình hình dịch trên các trang mạng xã hội, đẩy mạnh công tác tuyên truyền phản bác.
Các luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch về tình hình dịch bệnh, tập trung đấu tranh.
Với các loại tội phạm trộm cắp tài sản, kinh tế, môi trường, nhất là các hành vi đầu cơ, găm hàng.
Tăng giá lương thực thực phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế, phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Tòa án Nhân dân thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đã ra xét xử bị cáo Nguyễn Quang Duy.
Chú thị xã Phước Long về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào khoảng 16 h 30 chiều ngày 31 tháng 7 trên đoạn đường DT 755.
Nguyễn Quang Duy điều khiển xe máy không thực hiện đội mũ bảo hiểm và không đeo khẩu trang.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín thuộc khu phố Phước Sơn.
Phường Phước Bình bị lực lượng chức năng dừng xe kiểm tra hành vi vi phạm covid mười chín.
Tuy nhiên, Duy đã không chấp hành và lăng mạ hành hung thành viên tại chốt kiểm soát.
Sau khi bị đưa về trụ sở công an phường làm việc.
Do dịch bệnh covid mười chín phức tạp, Duy được cho về địa phương để chờ xử lý sau.
Tuy nhiên cho đến sáng ngày 2 tháng 8, Duy tiếp tục có hành vi ra đường không đeo khẩu trang.
Không có lý do chính đáng.
Ngoài ra Duy còn gây dối mất an ninh trật tự, đe dọa bố mẹ ruột, đập phá đồ đạc trong gia đình.
Cho đến ngày 3 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phước Long đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam Nguyễn Quang Duy.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Quang Duy 30 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Công an thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam vừa kiểm tra phát hiện và xử lý 9 đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một homestay giữa thời điểm địa phương này đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Công an phường Tân An, thành phố Hội An tiến hành kiểm tra hành chính homestay Xuân Phú.
Có địa chỉ 32 Lưu Trọng Lư, phường Tân An.
Phát hiện tại phòng số 6 có một nhóm thanh niên gồm hai nữ, bảy nam đang tụ tập có dấu hiệu nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua thử kiểm tra nhanh thì phát hiện 9 trên 9 đối tượng đều có kết quả dương tính với ma túy.
Các đối tượng khai nhận đã sử dụng ma túy trước đó.
Hiện công an thành phố Hội An đang củng cố hồ sơ xử lý vụ việc.
Liên quan đến vụ vận chuyển 60.000 viên ma túy trên khu vực biên giới.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng bộ đội biên phòng.
Tỉnh Quảng Trị đã tuyên truyền và vận động đối tượng Hồ Aran.
Chú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị ra đầu thú.
Theo lời khai của Hồ Aran, đối tượng và đồng bọn được thuê vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam.
Sau đó nhận tiền công.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 13 tháng 8, Ran đã chèo thuyền qua bờ sông Sepong.
Thuộc địa phận thôn Ra Leng, cụm Ca Túp Mã Hạt, huyện Sepong, tỉnh Savannakhet, Lào.
Để lấy ma túy từ một người đàn ông có quốc tịch Lào.
Khi trở về Việt Nam, Ran cùng Hồ Văn Long mang theo ma túy đi xe máy.
Đến cầu treo xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Đối tượng Ran khai nhận đã nhiều lần vận chuyển ma túy từ bờ sông Sepong.
Về đoạn đường quốc lộ 9 gần cây xăng xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa.
Giao cho một người đàn ông không rõ lai lịch.
Mỗi chuyến được trả tiền công vận chuyển từ 500.000 đồng cho đến 3 triệu đồng.
Trước đó, như đã thông tin vào lúc 0 h 30 phút ngày 14 tháng
Tại thôn Làng Vây, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ đối tượng Hồ Văn Long.
Trú tại thôn 1 xã Thuận, huyện Hướng Hóa, cùng tang vật là 60 viên ma túy tổng hợp.
Thưa quý vị, theo thống kê từ Công an tp Hcm thời gian qua.
Mỗi ngày có gần 1 triệu lượt người ra đường cùng với 120.000 xe cộ.
Từ ngày 16 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã mở rộng thêm một số nhóm đối tượng được phép ra đường.
Vì vậy dự báo thời gian tới lượng người ra đường sẽ đông hơn.
Từ giờ ngày 16 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh cho phép thêm các nhóm cơ sở sản xuất thực phẩm.
Các tổ chức hành nghề công chứng, các công ty cung cấp dịch vụ như bảo vệ, bảo trì.
Sửa chữa, ứng cứu hệ thống hạ tầng trang thiết bị của các cơ quan, tòa nhà chung cư.
Bảo hiểm phòng bán vé máy bay, phòng khám tư nhân.
Công an tp hcm cho rằng với việc thành phố cho phép thêm các nhóm được hoạt động.
Trong khung giờ từ 6 đến 18 giờ hàng ngày như trên.
Dự báo lưu lượng người và xe cộ trong khung giờ này sẽ tăng lên.
Hiện lực lượng chức năng tp hcm phải tăng cường tổ chức tuần tra kiểm soát.
Việc chấp hành các quy định về phòng chống dịch Covid-19 của người dân.
Tính từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 13 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố.
Đã xử lý 14.820 trường hợp không chấp hành chỉ thị 16, tổng số tiền phạt là gần 30 tỷ đồng.
Mươi trường hợp vi phạm không đeo khẩu trang, tổng số tiền phạt là hơn 1 tỷ đồng.
Theo số liệu thống kê chưa đầy đủ, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1,2 triệu người dân.
Đang gặp khó khăn cần nhận hỗ trợ để tiếp tục duy trì cuộc sống trong những ngày giãn cách xã hội.
Thông tin trên được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Tp Hcm cho biết do thành phố vừa tính theo bộ.
Vừa tính theo người nên gây áp lực rất lớn đến tổ trưởng dân phố tại các phường.
Khi bị người dân kéo lại gây áp lực.
Qua tính toán sơ bộ, tp hcm có khoảng 1,2 triệu người khó khăn.
Còn ba quận chưa báo cáo danh sách về.
Nếu tp hcm hỗ trợ 50.000 đồng một người một ngày và giải quyết trước mắt cho 2 tuần.
Từ ngày 16 đến ngày 31 tháng 8 thì mỗi người cần 700.000 đồng.
Ước tính kinh phí cần khoảng 1.000 tỷ đồng và sẽ tăng thêm khi các quận báo cáo đầy đủ.
Trước mắt, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm đã tạm chi 24 tỷ đồng xuống 21 quận quyện.
Và thành phố Thủ Đức mỗi đơn vị nhận 1 tỷ đồng, riêng thành phố Thủ Đức 3 tỷ đồng.
Để chăm lo ngay cho những hộ quá khó khăn với đề xuất các địa phương chủ động chi.
Và không cần đòi hỏi thủ tục, thấy người dân gặp khó khăn thì phải chăm lo liền.
Trong chiều nay ngày 17 tháng 8, chương trình Tấm lòng mùa dịch san sẻ yêu thương.
Do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức đã khởi động để dành tặng những nhu yếu phẩm.
Đến những người nghèo, lao động tự do trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh với tổng kinh phí hơn 160 tỷ đồng.
Mỗi túi quà của chương trình Tấm lòng mùa dịch san sẻ yêu thương gồm các mặt hàng.
Lương thực thực phẩm thiết yếu như 5 kg gạo, dầu ăn, đường trắng, bột canh, nước tương.
Bí đỏ, khoai tây, trứng gà nhằm đảm bảo bữa cơm của người dân tp hcm những ngày chống dịch.
Mỗi túi hàng trị giá 300.000 đồng, dự kiến sẽ có hơn 533.000 người dân tp hcm.
Sẽ được nhận các xuất quà này.
Đối tượng thụ hưởng là người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid 19 chưa tiếp cận được gói hỗ trợ của thành phố.
Như lao động tự do, người bán hàng rong, bán vé số, người lao động làm thuê thời vụ.
Trước đó, nhằm đảm bảo chuỗi cung ứng hàng hóa thiết yếu cho người dân, thúc đẩy tiêu thụ nông sản trên sàn.
Trong dịch Covid-19, Bộ Thông tin và Truyền thông đã thiết lập được 4.346 điểm cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Cung cấp 30.945 tấn hàng hóa trị giá 828 tỷ đồng tại các tỉnh thành.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Chuyển sang thông tin tại tỉnh Đồng Nai, trong chiều nay 17 tháng 8.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hcm đã đến trao tặng 3 máy trợ thở.
Bộ đồ bảo hộ y tế và 5.000 khẩu trang y tế cho công an tỉnh Đồng Nai.
Để phục vụ công tác điều trị và phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho người dân.
Và cán bộ chiến sĩ lực lượng tuyến đầu làm nhiệm vụ phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Những món quà thiết thực này chứa đựng tình cảm, sự sẻ chia của cán bộ chiến sĩ Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Gửi đến Đảng ủy, ban giám đốc và tập thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đồng Nai.
Trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn tỉnh đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Thay mặt Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh, đồng chí Thiếu tướng Vũ Hồng Văn, Giám đốc Công an tỉnh.
Cảm ơn những phần quà ý nghĩa mà Công an Tp Hcm vừa trao tặng, đã động viên và tiếp thêm sức mạnh.
Để địa phương có thêm nguồn lực trong cuộc chiến phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời bàn giao 3 máy thở cho Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai sử dụng để điều trị cho người dân.
Và cán bộ chiến sĩ, lực lượng tuyến đầu làm nhiệm vụ phòng chống dịch bị nhiễm Covid 19.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Đồng Nai đã có gần 50 doanh nghiệp đề nghị ngừng thực hiện phương án ba tại chỗ.
Ngoài ra có hơn 200 doanh nghiệp đề nghị giảm số lao động khi thực hiện ba tại chỗ.
Sau khi tổ chức phương án ba tại chỗ, toàn tỉnh Đồng Nai đã có gần 1.180 doanh nghiệp đăng ký thực hiện phương án ba tại chỗ.
Với gần 140.000 lao động lưu trú tại công ty.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện ba tại chỗ đã phát sinh bất cập.
Một số doanh nghiệp ghi nhận ca mắc Covid-19 khiến người lao động lo lắng muốn trở về địa phương.
Ngoài ra, để đảm bảo an toàn, nhiều doanh nghiệp muốn giảm số lao động lưu trú tại công ty.
Nguyên nhân chính khiến các doanh nghiệp này xin giảm lao động là do tỉnh Đồng Nai tiếp tục kéo dài thời gian giãn cách xã hội.
Không thể bố trí cho nhiều lao động lưu trú từ 4 tuần trở lên.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Vũ Thiện Sử, 26 tuổi, ngụ phường Xuân An.
Về hành vi vi phạm quy định về phòng dịch trong hoạt động kinh doanh vận tải hành khách khi điều khiển xe ô tô chở năm hành khách trên xe. Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Sử không xuất trình được giấy phép lái xe.
Làm việc với công an, Sử khai nhận đang trên đường chở năm người trên về quê Hà Tĩnh.
Hiện cơ quan chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với tài xế Vũ Thiện Sử.
Đồng thời tạm giữ phương tiện và lập hồ sơ đề nghị công an thành phố Long Khánh xử phạt theo quy định.
Còn tại tỉnh Bình Thuận, một đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng công an thành phố Phan Thiết bắt giữ tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Sáng nay, công an phường Lạc Đạo, thành phố Phan Thiết khi đang làm việc tại chốt.
Phát hiện một đối tượng đi bộ đến và có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã tiến hành kiểm tra, phát hiện trên người đối tượng tàn trữ 8 tép heroin, một kim tiêm và hơn 1,5 triệu đồng tiền mặt.
Lực lượng chức năng đã đưa người cùng tăng vật về công an phường để làm việc.
Đối tượng tên Nguyễn Thành Trí, sinh năm 1994, trú tại khu phố 7, phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Số ma túy trên đối tượng đã mua tại phường Hưng Long về để sử dụng.
được biết đối tượng này đã từng có hai tiền án về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản